Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8.
Các đại biểu đã thống nhất với nội dung dự kiến và đề xuất nội dung bổ sung cho chương trình của kỳ họp thứ 8.
Các ý kiến cơ bản nhất trí với dự kiến chương trình kỳ họp.
Đồng thời đề nghị bổ sung một số vấn đề cụ thể trong chương trình kỳ họp thứ 8 bao gồm.
Xem xét thông qua dự án luật sửa đổi bổ sung điều 3 Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của Hà Nội.
Cho ý kiến hai dự án luật đầu tư sửa đổi, luật doanh nghiệp sửa đổi.
Xem xét quyết định chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2019 vốn ngoài nước cho tỉnh Trà Vinh.
Xem xét báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về việc dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 27 ngày.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 dự kiến khai mạc vào ngày 21 tháng 10 và bế mạc vào ngày 27 tháng 11 năm 2020.